Xử phạt 2.200 vụ với tổng cộng tiền phạt là 16 tỷ đồng và xử lý 441 tỷ đồng tiền hàng hóa có liên quan. Đặc biệt, theo Tổng cục Thương mại Điện tử, đơn vị này đã thực hiện cái việc rà soát tới gần nửa triệu gian hàng và hơn 1.700.000 sản phẩm thì đã xử phạt 5.200 gian hàng thương mại điện tử với 21.000 sản phẩm. Điều này có một điểm chung cho thấy dường như đang tồn tại những kẽ hở liên quan tới.